Của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại Diễn đàn Đầu tư Đà Nẵng 2022 do Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức với sự tham dự của gần 600 đại biểu là lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, địa phương, các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.

tại cơ quan công an trường vật sự khai nhận

tuy nhiên các đối tượng đã thực hiện hành vi này tại nhiều địa bàn có tính chất liên tỉnh
bọn em thiếu tiền nên nảy sinh ý định trộm cắp ở nhiều thành phố các nơi

trước đó thì bọn em đi qua và thấy cửa kéo và tối bọn em gặp một đồng đã thấy khóa
bọn em đi qua và thấy cửa kéo và tối bọn em gặp một đồng đã thấy khóa và bọn em gặp một đồng đã thấy khóa